Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, Tòa nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên phạt các bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank chi nhánh Tây Đô.
Tòa nhận định bị cáo Nguyễn Minh Chuyển, cựu giám đốc Vietcombank Tây Đô, giữ vai trò chủ chốt trong vụ án gây thất thoát cho ngân hàng hơn 278 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Anh Huy, cựu trưởng phòng khách hàng, giúp sức tích cực cho Chuyển, các bị cáo còn lại là đồng phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Chuyển 16 năm tù, Trần Anh Huy 10 năm tù, ba bị cáo lệnh án từ 5 năm đến 2 năm 5 tháng tù, 10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ngày hôm nay, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án tù chung thân đối với Trương Vui, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất, Xuất nhập khẩu Lâm sản và Hàng tiểu thủ công nghiệp UPC.
Sim về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba đồng phạm còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt từ 3 năm đến 10 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự thì trong vụ án này, hội đồng xét xử buộc Trương Vui phải bồi thường toàn bộ.
Cụ thể, tuyên UPSIM phải bồi hoàn lại 72,2 tỷ đồng cho Trương Vui, Trương Vui bồi thường 24 tỷ đồng cho Tradeco.
Nhưng cũng chính UPSIM phải bồi hoàn lại cho Trương Vui.
Tỷ đồng. Trương Vui bồi thường cho Agribank chi nhánh quận Nhất gần 7 tỷ đồng và UPSIM phải bồi hoàn lại gần 7 tỷ đồng cho Trương Vui.
Trên đường tuần tra, lực lượng công an xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai đã bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp một chiếc ô tô tải.
Tại cơ quan công an thì đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Văn Nhị, trú tại huyện Bảo Thắng.
Tối ngày 30 tháng 6 năm 2022, khi đang tìm đồ trộm cắp phát hiện 7 chiếc xe ô tô dừng đỗ.
Tại sân ga phố mới, đối tượng đã mở thử, đếm đến chiếc thứ ba thì thấy cửa không khóa và có chìa khóa trên xe.
Nhị đã lái chiếc ô tô tải của hãng Sao Việt đến khu vực thôn Làng My thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Từng có 3 tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lê Tấn Tâm trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng đã bị công an huyện Tân Châu của tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó Tâm điều khiển xe mô tô đến khu vực xã Tân Phú, huyện Tân Châu.
Thì phát hiện một cháu bé đang sử dụng điện thoại iPhone 13 Pro để chơi game trước cửa nhà.
Đối tượng đã không có người trông coi nên đối tượng đã lấy trộm. Tuy nhiên, Tâm đã bị người dân phát hiện, truy bắt và giao cho cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ Lê Văn Nho trú tại huyện Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng trốn truy nã 30 năm về tội giết người và tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Khoảng tháng 12 năm 1991, trong lúc dự đám cưới của người bạn tại xã Bản Sen, huyện Vân Đồn.
Nhóm Nho có xảy ra xích mích với nhóm của Ôn Văn Sáng.
Nhóm của Sáng đã chặn đường chém Nho và một người khác.
Sau khi bỏ chạy được Nho thì đã về nhà lấy lựu đạn, quay lại chỗ ẩu đả, rút chốt và ném về phía nhóm của Sáng.
Hậu quả làm Sáng chết tại chỗ và một số người khác bị thương.
Ngay sau khi gây án, Lê Văn Nho đã bỏ trốn khỏi địa phương. Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít ngày nữa, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 sẽ diễn ra vào ngày.
Tại khu vực xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm. Chương trình gồm có hai hoạt động: biểu diễn diễu hành quanh bờ hồ vào sáng ngày 9 tháng 7 và chương trình hòa nhạc vào tối ngày 10 tháng 7. Đây đều là những hoạt động trọng tâm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân. Và ngay trong sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức tổng duyệt chương trình biểu diễn của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Tại Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự, động viên các nghệ sĩ, chiến sĩ và chỉ đạo về công tác tổ chức nhạc hội và của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam.
Cùng dự còn có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân.
Trưởng ban chỉ đạo tổ chức nhạc hội, các đồng chí thành viên ban tổ chức nhạc hội, các nhạc sĩ trong ban cố vấn chương trình.
Nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng có sự tham gia của 8 đoàn với hàng trăm thành viên đến từ 5 nước trong khối ASEAN là Việt Nam, Lào, Myanmar, Brunei, Philippines và hai nước ngoài ASEAN là Trung Quốc, Nhật Bản.
Riêng Việt Nam có sự tham gia của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam và Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là chương trình nhạc hội quốc tế đầu tiên do Bộ Công an chủ trì tổ chức, có sự tham gia của đoàn nhạc lực lượng cảnh sát các nước ASEAN cộng, diễn ra tại khu vực công cộng xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm với những tiết mục đặc sắc nhằm quảng bá và biểu dương lực lượng cảnh sát Việt Nam và các nước.